Trị, trong đó một bé vẫn trong tình trạng nặng tiếp tục được truyền dịch.
Năm bé còn lại đã được ngưng truyền dịch.
Nếu trong ngày hôm nay tình trạng các bé ổn định sẽ được xuất viện.